Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Sau kỳ nghỉ Tết Dương lịch ngày hôm nay, mọi hoạt động đã trở lại bình thường.
Chúc quý vị có một ngày làm việc hiệu quả và thật nhiều sức khỏe.
Thưa quý vị, liên quan tới biến thể Omicron tại Việt Nam.
Mới đây Việt Nam đã phát hiện thêm 4 ca nhiễm biến chủng Omicron tại Hải Dương, Hải Phòng và Thanh Hóa.
Tất cả đều là người trở về từ nước ngoài, được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Bộ Y tế cho biết cơ quan này đang chủ động bám sát diễn biến dịch covid mười chín.
Do chủng mới Omicron gây ra, đồng thời thường xuyên trao đổi với Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Để cập nhật thông tin kịp thời chính xác về biến chủng này.
Bộ Y tế cũng chỉ đạo các địa phương tăng cường biện pháp phòng chống dịch.
Đặc biệt là công tác kiểm tra xử lý nghiêm các tổ chức, cá nhân vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, Bộ Y tế cũng chỉ đạo các địa phương tiếp tục đánh giá cấp độ dịch.
Nhằm có các biện pháp hành chính và chuyên môn y tế phù hợp.
Các giải pháp này nhằm thích ứng linh hoạt với tình hình phức tạp của biến chủng Omicron.
Trong giai đoạn hiện nay, phù hợp với cấp độ dịch trên địa bàn.
Từng bước mở cửa hoạt động đi lại, giao thương, phục hồi sản xuất, đảm bảo đời sống dân sinh.
Như vậy, tính đến nay, cả nước đã ghi nhận tổng cộng 24 ca mắc covid mười chín.
Do biến chủng mới tại Hà Nội 1, Quảng Nam 14, Thành phố Hồ Chí Minh 5, Hải Dương 1, Hải Phòng 1 và Thanh Hóa 2.
Riêng bệnh nhân ở Hà Nội đã được xuất viện ngày 2 tháng 1.
Bệnh nhân này không có triệu chứng lâm sàng, sinh hoạt bình thường.
Năm trường hợp nhiễm Omicron ở thành phố Hồ Chí Minh cũng có kết quả xét nghiệm âm tính hai lần.
Lãnh đạo Sở Y tế tp Hcm cho biết họ không có triệu chứng lâm sàng, nồng độ virus thấp và nhanh khỏi bệnh.
Liên quan tới tình hình dịch Covid-19 tại Hà Nội những ngày vừa qua.
Thành phố liên tục ghi nhận số ca mắc mới tăng kỷ lục và dẫn đầu cả nước.
Hiện nay thành phố đã có 10 quận huyện ở vùng cam nguy cơ cao.
Thành phố yêu cầu những nơi ở cấp độ dịch ba này.
Cho học sinh lớp 9 và lớp 12 dừng đến trường và chuyển sang học trực tuyến.
Ngày 3 tháng 1 vừa qua, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã gửi thông báo yêu cầu các trường tổ chức dạy học linh hoạt.
Thích ứng với cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn.
Những nơi dịch ở cấp độ 3 vùng cam cho học sinh lớp 9 và 12 dừng đến trường, chuyển sang học trực tuyến.
Nếu chuyển về cấp độ 2, học sinh khu vực đó được ở lại trường.
Theo phân cấp độ dịch mới, thành phố Hồ Chí Minh vẫn thuộc cấp độ 2.
Tuy nhiên, Hà Nội đang có 10 quận huyện thị xã ở cấp độ 3.
Địa phương ở cấp độ 2 và hai huyện Phú Xuyên, Phúc Thọ ở cấp độ 1 tức vùng xanh.
Các địa phương có dịch ở cấp độ 3 gồm các quận Ba Đình, Hai Bà Trưng, Hoàn Kiếm, Hoàng Mai, Long Biên, Nam Từ Liêm, Tây Hồ, Thanh Xuân và hai huyện Thanh Trì, Gia Lâm.
Bên cạnh cho học sinh dừng học trực tiếp, các địa phương này đã phải áp dụng các biện pháp hành chính tương ứng với cấp độ dịch như.
Dùng nhiều hoạt động không thiết yếu như văn hóa, thể thao, giải trí, các nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, giải khát.
Chỉ được phép bán hàng mang về, đóng cửa trước 21 giờ. Hoạt động kinh doanh tại các chợ cóc, chợ tạm bị cấm.
Tại Hà Nội vào chiều mùng 3 tháng 1 vừa qua, sau khi kết thúc kỳ nghỉ Tết Dương lịch dài 3 ngày, người dân đã quay trở lại thủ đô để tiếp tục làm việc và học tập.
Khiến cho nhiều tuyến đường cửa ngõ đông đúc.
Chiều qua, lượng phương tiện giao thông dồn về tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ vào trung tâm Hà Nội bắt đầu gia tăng, mật độ đông.
Thiếu tá Đinh Văn Sơn, Phó trưởng đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 3, Cục Cảnh sát Giao thông thông tin.
Lượng phương tiện lưu thông trên tuyến có đông hơn ngày bình thường nhưng vắng hơn nhiều so với dịp Tết Dương lịch vào nhiều năm trước.
Thiếu tá Sơn cho biết thêm, lý do lượng xe vì dịch bệnh Covid-19, người dân hạn chế đi chơi, thăm người thân, bạn bè ở quê.
Một lý do khác là do người dân sợ ùn tắc trong ngày nghỉ cuối cùng của kỳ nghỉ lễ nên đã trở về thành phố từ ngày 2 tháng 1.
Lượng phương tiện chỉ bị dồn cục bộ kéo dài hơn 100 mét tại cuối đường cao tốc để lên đường vành đai 3.
Lực lượng chức năng gồm cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông đã tích cực phân luồng.
Tại trạm thu phí cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ chiều mùng 3 tháng 1, lượng phương tiện qua lại thưa thớt.
Tuy nhiên, điểm kết thúc cao tốc tại đường dẫn lên vành đai 3 trên cao xảy ra ùn ứ nhẹ.
Nguyên nhân ùn tắc là do nhiều phương tiện chuyển làn không hợp lý, cắt mặt các phương tiện đi thẳng để lên vành đai ba.
Đến khoảng 16 h 30 tại đường quốc lộ 1A đoạn trước nhà in Tổng cục Hậu Cần.
Đã xảy ra tình trạng ùn cục bộ kéo dài đến nút đường giao Giải Phóng.
Nhiều xe máy đã phải lên vỉa hè để tìm lối đi.
Tại ngã tư Giải phóng Ngọc Hồi, lực lượng chức năng đã ứng trực từ sớm, phân luồng từ xa nên tình trạng ùn tắc không xảy ra.
Càng về chiều muộn, lượng phương tiện chủ yếu là xe máy dồn từ quốc lộ 1A hướng từ các tỉnh Hà Nam, Nam Định, Ninh Bình lên càng đông.
Trái ngược với hình ảnh giao thông thông thoáng ở cửa ngõ vào thành phố.
Tuyến đường Nghiêm Xuân Yêm xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ kéo dài.
Đặc biệt là đoạn đường dẫn từ vành đai ba trên cao xuống ngã tư Nguyễn Hữu Thọ, Nghiêm Xuân Yêm.
Tình trạng ùn tắc giao thông đi lại khó khăn hơn đường Khuất Duy Tiến.
Các lối xuống từ đường vành đai 3 khi xuống Khuất Duy Tiến di chuyển khó khăn.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông thông tin, tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng.
Thời gian nghỉ Tết Dương lịch không xảy ra ủng tắc, không có tai nạn nghiêm trọng.
Một phần nhờ các địa phương không tổ chức lễ hội và người dân hạn chế di chuyển.
Tiếp tục chương trình, mời quý vị theo dõi thông tin liên quan tới tình hình tiêm chủng vaccine COVID-19.
Tỷ lệ tiêm chủng của Việt Nam đạt mức cao và nhiều tỉnh thành chuẩn bị đạt trên 85% dân số đã tiêm chủng vaccine COVID-19.
Vì thế, Chính phủ, Bộ Y tế đang chuẩn bị chiến dịch tiêm vaccine cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Nhưng theo chuyên gia, trước khi tiêm cho lứa tuổi này, rất nên tiến hành thêm một số nghiên cứu về hiệu quả vaccine nói chung.
Theo bác sĩ Trần Sĩ Tuấn, tình hình dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp, đặc biệt là biến chủng mới Omicron.
Theo đánh giá của các chuyên gia ở nước ngoài là ảnh hưởng đến sức khỏe của trẻ em.
Trẻ em cũng rất cần được bảo vệ bởi vaccine, vì vậy việc tiến hành tiêm vaccine cho trẻ trong giai đoạn hiện nay là vấn đề cần thiết.
Ở thành phố Hồ Chí Minh đã có trên 99% người trong độ tuổi từ 18 tuổi trở lên được tiêm vaccine mũi 2.
Và đang tiếp tục tiêm liều vaccine bổ sung mũi ba.
Chỉ một thời gian ngắn nữa là sẽ có trên 99% trẻ em từ 12 đến 17 tuổi sẽ được tiêm đủ hai liều vaccine.
Các địa phương trong cả nước cũng sẽ đạt được tỷ lệ này, tuy có chậm hơn.
Như vậy, thành phố Hồ Chí Minh trong một thời gian ngắn nữa sẽ có gần 85% dân số được tiêm đủ hai liều vaccine.
Vì thế, Bộ Y tế, Thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh.
Thành đang có số ca mắc Covid-19 cao, cần phải tiến hành nghiên cứu, đánh giá xem với những địa phương có tỷ lệ tiêm vaccine cho trên 85% dân số.
Hiệu quả của vaccine như thế nào, trong đó chú ý đến hiệu quả giảm số ca chuyển nặng ra sao, số mũi tiêm nào có hiệu quả cao nhất.
Bên cạnh đó là nghiên cứu đánh giá về những vấn đề như tại sao cùng tiêm ngừa, cùng điều kiện chữa trị Thành phố Hồ Chí Minh gần đây.
Số ca mắc mới giảm nhưng số ca tử vong vẫn cao hơn nhiều so với Hà Nội.
Địa phương đang liên tục dẫn đầu về số ca Covid-19 hàng.
Với biến chủng Delta, nếu tỷ lệ tiêm chủng trên 85% có đạt miễn dịch cộng đồng không, đối với thế giới vẫn đang là ẩn số.
Vì thế nghiên cứu đánh giá kỹ và toàn diện để có một chiến lược lâu dài và trúng hơn trong phòng chống dịch.
Tại Bắc Giang, liên quan đến ổ dịch trường tiểu học Ngô Sĩ Liên vừa qua, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang đã có văn bản.
Phê bình Sở Giáo dục và Đào tạo, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Bắc Giang, Ủy ban Nhân dân thành phố Bắc Giang.
Đồng thời phê bình cá nhân Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Bắc Giang, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Bắc Giang.
Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bắc Giang, tính đến 12 h ngày 2 tháng 1, ổ dịch tại trường tiểu học Ngô Sĩ Liên đã ghi nhận tổng số 88 trường hợp.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang yêu cầu Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Bắc Giang tổ chức kiểm điểm làm rõ trách nhiệm, xử lý kỷ luật các tập thể cá nhân liên quan để xảy ra ổ dịch tại các trường tiểu học trên địa bàn thành phố, báo cáo Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh kết quả thực hiện trước ngày 10 tháng 1 năm 2021.
Đồng thời, giao công an tỉnh chỉ đạo công an thành phố Bắc Giang khẩn trương điều tra, xử lý các tổ chức cá nhân liên quan do để xảy ra ổ dịch tại trường tiểu học Ngô Sĩ Liên.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang cũng đã yêu cầu Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Bắc Giang tập trung nguồn lực bằng mọi biện pháp trong một tuần phải xử lý xong ổ dịch tại trường tiểu học Ngô Sĩ Liên, đồng thời không để phát sinh thêm các ổ dịch mới, tăng cường công tác tuyên truyền, động viên để phụ huynh và học sinh ổn định tâm lý, tránh hoang mang lo sợ.
Trước đó vào ngày 30 tháng 12 năm 2021, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Bắc Giang đã thông tin về các trường hợp dương tính với COVID-19 tại trường tiểu học Ngô Sĩ Liên, thành phố Bắc Giang.
Theo đó, nguồn lây ban đầu được xác định liên quan đến thầy giáo dạy tiếng Anh tại trường tiểu học Ngô Sĩ Liên, trong thời gian gần đây có đi đến tỉnh Bắc Ninh.
Các F đã được đưa đi điều trị, cơ quan chức năng tiếp tục điều tra, truy vết và tiến hành phun khử khuẩn, phong tỏa khu vực và nơi ở của các gia đình F.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín thành phố, phường, xã đã ban hành quyết định cách ly y tế phù hợp.
Đối với các trường hợp F1, F2 liên quan theo quy định.
Chuyển sang phần tin tức COVID-19 trên thế giới.
Ấn Độ đang phải đối mặt với làn sóng Covid-19 mới khi số ca mắc tại nước này tăng theo cấp số nhân.
Ở các thành phố lớn, trong bối cảnh biến chủng Omicron bắt đầu lan rộng trong cộng đồng.
Làn sóng ca mắc Covid-19 mới ở Ấn Độ đã xuất hiện.
Trong ngày 3 tháng 1, Ấn Độ ghi nhận 33.750 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tăng gấp 5 lần so với con số 7.031 ca của tuần trước, Bộ Y tế nước này thông báo.
Số ca lây nhiễm biến chủng Omicron tại Ấn Độ ghi nhận trong ngày đầu tuần là khoảng 1.700 ca.
Ca mắc biến chủng Omicron lần đầu tiên được ghi nhận tại Ấn Độ vào hôm 2 tháng 12 năm 2021.
Ca mắc Covid-19 mới đang tăng theo cấp số nhân tại hai thành phố lớn nhất cả nước.
Là New Delhi và Mumbai.
Vào hôm 2 tháng 1 vừa qua, thủ đô New Delhi đã ghi nhận 3.194 trường hợp dương tính với COVID-19.
Tăng hơn 10 lần so với con số 290 của tuần trước.
Tuy vậy, quan chức New Delhi cho biết chỉ 82 bệnh nhân ở thủ đô cần phải thở oxy tại các bệnh viện.
Số ca COVID-19 mới ở Mumbai đã tăng gần 9 lần và lên đến 8.063 ca trong ngày 3 tháng 1.
Tuy nhiên, tương tự như ở thủ đô, 90% giường bệnh ở Mumbai vẫn.
Đang để trống.
Ấn Độ hiện đã ghi nhận 34,9 triệu ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong đó có hơn 481.000 bệnh nhân tử vong.
Quốc gia Nam Á đã tiêm ít nhất một mũi vaccine COVID-19 cho 90% người trưởng thành.
Số người từ đủ 18 tuổi trở lên đã tiêm đủ liều vaccine covid mười chín là sáu mươi năm.
Kể từ ngày 3 tháng 1, Ấn Độ bắt đầu chiến dịch tiêm vaccine COVID-19 cho người từ 15 đến 18 tuổi.
Ấn Độ hiện duy trì các biện pháp hạn chế phòng chống dịch COVID-19 tại 14.
Trên tổng số 28 bang.
Tuy nhiên, việc tuân thủ quy định phòng chống dịch tại các sự kiện tập trung đông người.
Vẫn tiếp tục là một vấn đề của Ấn Độ.
Sau kỳ nghỉ lễ, hàng loạt quốc gia ghi nhận số ca mắc Covid-19 mới kỷ lục.
Với các cảnh báo về cơn bão virus có thể diễn ra vào năm mới.
Tuy nhiên, theo dõi sát số lượng bệnh nhân nặng nhập viện.
Duy trì phát triển kinh tế với biện pháp an toàn là chính sách chung của nhiều nước hiện nay.
Mỹ đang trải qua đợt tăng ca nhiễm nhanh chưa từng thấy.
Chuyên gia dịch tễ hàng đầu Mỹ Anthony Fauci cho rằng.
Nước này đang chứng kiến mức tăng số ca mắc mới COVID-19 gần như thẳng đứng.
Do sự lây lan của biến thể Omicron.
Tốc độ lây nhiễm hiện nay là thực sự chưa từng có tiền lệ.
và có thể gây áp lực lên hệ thống y tế.
Ông Fauci nói, Omicron gây ra các căn bệnh nặng ít hơn.
Chúng ta phải thận trọng về điều này.
Vì khi số lượng ca nhiễm quá cao, số người nhập viện cũng sẽ tăng lên.
Đó là lý do tại sao mà chúng tôi lo ngại về áp lực cho hệ thống bệnh viện.
Bất chấp liên tiếp các con số tăng kỷ lục về số ca mắc COVID-19.
Nhiều quốc gia khẳng định sẽ tiếp tục mở cửa.
Nhiều bang tại Mỹ vẫn sẽ mở cửa trường học và doanh nghiệp khi trở lại sau kỳ nghỉ năm mới.
Thị trưởng New York Eric Adams công bố kế hoạch đối phó với COVID-19 gia tăng.
Nhưng nhắc lại cam kết không đóng cửa thành phố.
Thành phố phải tiếp tục hoạt động.
Chúng ta đã thiệt hại hàng nghìn tỷ USD vì Covid-19.
Đã đến lúc chúng ta phải học cách sống an toàn hơn, sống chung với Covid-19.
Và đó là những gì mà tôi sẽ làm.
Chúng ta không thể đóng cửa thành phố.
Và không cho phép thành phố bị thiệt hại về kinh tế.
Với số ca mắc Covid-19 tăng mạnh.
Bộ trưởng Bộ Y tế Anh Sajid Javid cũng đã khẳng định.
Việc áp đặt hạn chế mới phòng dịch sẽ là giải pháp cuối cùng.
Đồng thời nhấn mạnh rằng mặc dù số bệnh nhân nhập viện tăng lên.
Nhưng số lượng bệnh nhân được chăm sóc đặc biệt vẫn ổn định.
Theo Bộ trưởng Y tế Anh, cần tạo cơ hội sống cùng virus.
Và tránh các biện pháp hạn chế nghiêm ngặt trong tương lai.
Mở cửa nhưng quốc gia cũng cần phải chuẩn bị kế hoạch để thích ứng an toàn.
Trước hết là nhiều nước đang thực hiện đẩy nhanh tiến độ của chiến dịch mũi tiêm tăng cường.
Israel sẽ tiêm vaccine ngừa COVID-19 liều thứ tư.
Cho những người trên 60 tuổi và đội ngũ nhân viên y tế.
Đảm bảo tiêm vaccine, khuyến cáo đeo khẩu trang.
Và xét nghiệm nếu cần thiết là cách Mỹ và Anh đang áp dụng để mở cửa lại trường học.
Người dân Pháp ngày hôm qua đã bắt đầu trở lại làm việc sau kỳ nghỉ cuối năm.
Trước sự gia tăng mạnh số ca lây nhiễm và nguy cơ xáo trộn xã hội.
Pháp quyết định rút ngắn thời gian cách ly với người mắc COVID-19.
Và các ca tiếp xúc, đồng thời tăng cường xét nghiệm trong các trường học.
Bộ trưởng Bộ Y tế Pháp Oliver Veran cho biết.
Biến thể Omicron khiến con số lây nhiễm tăng mạnh tại Pháp.
với hơn 200.000 ca mỗi ngày trong 4 ngày liên tiếp vừa qua.
Tỷ lệ lây nhiễm trung bình tại Pháp đã ở mức 1.500 ca trên 100.000 dân.
Đặc biệt tại tỉnh Essonne thuộc vùng Ile-de-France đã lên tới 3.000 ca trên 100.000 dân.
Trước diễn biến dịch bệnh, ông Oliver Véran thông báo.
Pháp sẽ rút ngắn thời gian cách ly.
Đối với người mắc covid 19 và các ca tiếp xúc.
Để tránh nguy cơ xáo trộn xã hội do thiếu nguồn lực lao động.
Với những người đã tiêm đầy đủ vaccine.
Thời gian cách ly giảm xuống còn 7 ngày trong trường hợp xét nghiệm âm tính.
Và thậm chí chỉ còn 5 ngày nếu không có triệu chứng.
Trong vòng 48 giờ sau khi lây nhiễm.
Quy định tương tự cũng áp dụng với người chưa tiêm đầy đủ vaccine.
Và thời gian lần lượt là 10 ngày và 7 ngày.
Đối với ca tiếp xúc, quy định mới yêu cầu người đã tiêm vaccine.
Cần có xét nghiệm âm tính 3 lần trong vòng 4 ngày sau khi tiếp xúc.
Trong khi những người chưa tiêm vaccine sẽ thực hiện cách ly 7 ngày.
Cùng xét nghiệm âm tính.
Bộ trưởng Bộ Y tế Pháp cũng cho biết.
kể từ ngày mười năm tháng hai năm hai nghìn hai mươi
Giấy thông hành y tế sẽ chỉ còn hiệu lực trong 4 tháng thay vì 7 tháng như trước.
Quy định mang khẩu trang cũng sẽ mang tính bắt buộc kể từ 6 tuổi trở lên.
Khi đến các địa điểm công cộng đông người.
Như là nhà ga, bến tàu, trung tâm thể thao, thư viện, chợ trong nhà.
Trong các cơ sở tôn giáo hay trên các phương tiện giao thông công cộng.
Bộ trưởng Giáo dục Pháp Jean Marc Blanquer đã cho biết.
Sẽ triển khai quy định phòng ngừa y tế mới.
Trong bối cảnh 13 triệu học sinh Pháp hôm nay đã trở lại lớp.
Sau kỳ nghỉ cuối năm.
Theo đó, nếu giáo viên hoặc một học sinh dương tính với SARS-CoV-2.
Các học sinh cùng lớp sẽ phải tiến hành xét nghiệm 3 lần trong vòng 4 ngày.
Để ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm.
Biến thể Omicron với tốc độ lây lan nhanh.
Vẫn luôn là mối lo ngại với các nước trên thế giới.
Tại Việt Nam đã ghi nhận 24 ca mắc biến thể Omicron.
Tuy nhiên đều là ca nhập cảnh và đã được cách ly.
Theo dõi giám sát ngay sau đó.
Trong bối cảnh những dịp lễ Tết lớn của dân tộc đang diễn ra.
Quý vị càng phải cẩn thận hơn.
Chú ý đảm bảo quy định phòng chống dịch.
Để giảm thiểu nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Xin cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi tin tức.
Trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những bản tin sau.